Sáng ngày 11 tháng 2 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị giao ban đầu xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sau khi nghe các cơ quan đơn vị báo cáo tình hình thực hiện nhiệm vụ của toàn quân trong Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch biểu dương kết quả thành tích nổi bật của cán bộ chiến sĩ toàn quân trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp đầu xuân mới 2019, Đại tướng Ngô Xuân Lịch gửi lời chúc mừng tới toàn thể cán bộ chiến sĩ toàn quân, lực lượng dân quân tự vệ cả nước.
Sức khỏe, hạnh phúc, quyết tâm phấn đấu hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ năm 2019, góp phần xây dựng quân đội nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Để tiếp tục thực hiện tốt các nhiệm vụ trong thời gian tới, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu các cơ quan đơn vị quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ thị.
Nghị quyết các cấp, chủ động nắm chắc tình hình, nhất là trên các hướng địa bàn trọng điểm, không để bị động bất ngờ.
Duy trì nghiêm chế độ nền nếp trực sẵn sàng chiến đấu và thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, triển khai hiệu quả công tác đảng, công tác chính trị.
Giữ vững kỷ cương kỷ luật, tập trung làm tốt công tác huấn luyện ngay từ những ngày đầu giờ đầu.
Chủ động làm tốt công tác tuyển quân năm 2019, bảo đảm đúng chỉ tiêu chất lượng, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.